xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo
xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo